Theo quyết định mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra từ 0 giờ ngày 5 tháng 7.
Người lao động làm việc tại Đồng Nai nhưng sống ở tp hcm, Bình Dương và ngược lại.
Người lao động sống ở Đồng Nai nhưng làm việc tại tp hcm, Bình Dương phải đi qua lại giữa hai địa phương hàng ngày.
Yêu cầu phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 7 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Thông tin này đã khiến hàng ngàn người lao động đổ xô đến các bệnh viện, cơ sở y tế ở Đồng Nai xét nghiệm Covid-19.
Để lấy giấy thông hành khi đến tp hcm, Bình Dương làm việc và ngược lại.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, trên địa bàn có 3 cơ sở được xét nghiệm khẳng định Covid-19 bằng PCR là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
CDC Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Cùng 22 bệnh viện và trung tâm y tế xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên.